Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính mới đây vừa ký ban hành chỉ thị về triển khai nhiệm vụ điều hành chính sách tiền tệ năm 2024.
Tập trung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất, kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng và ổn định kinh tế vĩ mô.
Trong đó, đáng chú ý, Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thực hiện ngay công tác thanh tra, kiểm tra đối với thị trường vàng.
Hoạt động của các doanh nghiệp kinh doanh vàng, các cửa hàng, đại lý phân phối và mua bán vàng miếng.
Kiện toàn hệ thống thanh tra kiểm tra, bảo đảm thông suốt, gắn kết từ trung ương đến địa phương, hiệu lực hiệu quả.
Đồng thời, cũng cần tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát và giám sát chặt chẽ việc cấp tín dụng của các tổ chức tín dụng.
Thủ tướng chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước theo dõi sát tình hình thế giới, trong nước.
Để dự báo và điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả.
Nhất là điều hành hài hòa, hợp lý giữa lãi suất và tỷ giá, điều hành tăng trưởng tín dụng hiệu quả.
Gắn với ổn định vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, bảo đảm an toàn hoạt động ngân hàng và hệ thống tổ chức tín dụng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cần chỉ đạo các tổ chức tín dụng tiếp tục tiết giảm chi phí.
Phấn đấu giảm mặt bằng lãi suất cho vay ở mức hợp lý, công bố công khai minh bạch lãi suất cho vay bình quân.
Để doanh nghiệp, người dân thuận lợi trong việc lựa chọn ngân hàng cho vay có lãi suất thấp.
Với lĩnh vực bất động sản, các ngân hàng cần có giải pháp tín dụng phù hợp đối với từng doanh nghiệp, từng dự án đủ điều kiện.
Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Công an phối hợp với Ngân hàng Nhà nước khẩn trương có các giải pháp ngăn chặn.
Xử lý tình trạng sở hữu chéo, thao túng tại các tổ chức tín dụng, bảo đảm an toàn hệ thống các tổ chức tín dụng và an ninh tài chính tiền tệ.
Trước đó vào tháng 3, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đã ký công điện số 22 yêu cầu tăng cường các biện pháp quản lý thị trường vàng.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước phối hợp với các cơ quan liên quan.
Thực hiện ngay việc thanh tra, kiểm tra đối với thị trường vàng, hoạt động của các doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Các cửa hàng, đại lý phân phối và mua bán vàng miếng và các chủ thể khác tham gia thị trường.
Kịp thời phát hiện những sơ hở bất cập để xử lý.
Đồng thời, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định pháp luật.
Nhất là các hành vi buôn lậu vàng qua biên giới, trục lợi, đầu cơ, thao túng.
Lợi dụng chính sách đẩy giá của các tổ chức cá nhân gây mất ổn định an toàn thị trường vàng.
Trường hợp phát hiện hoạt động kinh doanh vàng có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Kịp thời chuyển tài liệu hồ sơ cho cơ quan chức năng để xử lý nghiêm, công khai minh bạch theo quy định pháp luật.
Theo Thủ tướng, thị trường vàng thế giới và trong nước diễn biến phức tạp.
Giá vàng trong nước biến động mạnh, ảnh hưởng đến sự ổn định an toàn thị trường tài chính, tiền tệ và tâm lý xã hội.
Do đó, cần tăng cường hơn nữa các biện pháp quản lý và phát triển thị trường vàng an toàn.
Lành mạnh, hiệu quả, bền vững.
Vào sáng nay mùng 3 tháng 5 đã diễn ra phiên đấu thầu vàng miếng lần thứ tư.
Theo thông báo của Ngân hàng Nhà nước cho biết, tổng khối lượng vàng miếng được đấu thầu sáng nay là 16.800 lượng vàng miếng SJC. Đơn vị tham gia được yêu cầu đặt cọc 10%.
Giá tham chiếu để tính giá trị đặt cọc là 82,9 triệu đồng một lượng.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu mỗi thành viên được phép mua là 14 lô, tương đương với 1.400 lượng.
Khối lượng đặt thầu tối đa là 20 lô, tương đương với 2.000 lượng.
Bước giá dự thầu là 10.000 đồng một lượng, bước khối dự thầu là một lô 100 lượng.
Như vậy, quy định về đấu thầu vàng vẫn không có gì thay đổi so với 3 phiên trước đó.
Đáng nói là trong cả 3 lần, Ngân hàng Nhà nước phát đi thông báo mở thầu vàng miếng.
Chỉ có một phiên đấu thầu thành công.
Tuy vậy, cũng chỉ bán được 3.400 lượng vàng.
Hai phiên đấu thầu còn lại không thể tổ chức như dự kiến do không đủ số lượng đơn vị tham gia đặt thầu.
Phiên bị hủy gần đây nhất là ngày 25 tháng 4 khi chỉ có một đơn vị nộp phiếu dự thầu.
Nhiều ý kiến cho rằng do Ngân hàng Nhà nước vẫn giữ nguyên những điều kiện để mời thầu.
Nên rất có thể phiên giao dịch hôm nay tiếp tục ế ẩm vì các quy định khiến doanh nghiệp và tổ chức tín dụng e ngại.
Theo ông Đinh Nho Bảng, Phó Chủ tịch Hiệp hội Kinh doanh vàng.
Có quá ít hoặc không có đơn vị nhận thầu vàng.
Chứng tỏ quy định đấu thầu vàng vẫn còn những điều kiện chưa hợp lý.
Chưa đảm bảo được việc hạn chế rủi ro cho các tổ chức tham gia.
Nếu các điều kiện đấu thầu được Ngân hàng Nhà nước sửa lại cho đủ hấp dẫn.
Doanh nghiệp có thể cân đối được rủi ro thì sẽ có nhiều tổ chức tham gia đấu thầu vàng hơn.
Các chuyên gia cho rằng hiện tại nguồn vốn đang là vấn đề khó khăn với nhiều doanh nghiệp.
Phần nào tác động đến quyết định tham gia đấu thầu của họ khi phải thực hiện mua vàng với khối lượng lớn.
Trong khi đó, Ngân hàng Nhà nước đang quy định số lô vàng trúng thầu tối thiểu là 14 lô, tương đương với 1.400 lượng.
Chuyên gia Trần Duy Phương phân tích, cung vàng tại các doanh nghiệp là có thiếu nhưng không thiếu nhiều.
Vì thế, các doanh nghiệp tổ chức tham gia đấu thầu chỉ nhằm mua số lượng vàng cần thiết, đúng nhu cầu kinh doanh.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh thì cho rằng ngân hàng nhà nước nên xem xét lại mức giá tham chiếu.
Việc đặt cọc 10% khi đấu thầu trong khi giá tham chiếu để đặt cọc cao.
Cũng là vấn đề khiến các doanh nghiệp, ngân hàng cân nhắc, tính toán trước khi tham gia đấu thầu.
Trong phiên đấu thầu dự kiến diễn ra sáng nay, giá tham chiếu để đặt cọc là 82,9 triệu đồng một lượng.
Cao hơn rất nhiều so với giá trúng thầu của phiên ngày 23 tháng 4, cao nhất là 81,33 triệu đồng một lượng.
Thấp nhất là 81,32 triệu đồng một lượng.
Tuy vậy, nhiều chuyên gia cho rằng nếu Ngân hàng Nhà nước đưa ra mức giá đấu thầu quá thấp cũng không được.
Bởi vì nếu doanh nghiệp và tổ chức tín dụng trúng thầu với mức giá thấp.
Trong khi Ngân hàng Nhà nước không nhập được vàng từ thế giới với mức giá hợp lý.
thì hợp đồng đấu thầu này cũng sẽ bị hủy theo quy định.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải mới đây vừa ký ban hành thông tư 05/2024.
Sửa đổi thông tư liên quan đến lĩnh vực vận tải đường bộ, dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ, phương tiện và người lái.
Thông tư với nhiều điểm mới có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 6.
Theo đó, ngoài việc học viên được lựa chọn học lý thuyết online.
Thì thông tư 05 cũng bổ sung nhiều trường hợp bị thu hồi giấy phép lái xe.
Đại diện Phòng Quản lý Phương tiện và Người lái Cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Thông tư 05 bổ sung nhiều trường hợp bị thu hồi giấy phép lái xe.
Trong đó có quy định nếu bị phát hiện cho người khác mượn giấy phép lái xe thì có thể bị cơ quan thẩm quyền thu hồi.
Cụ thể tại khoản 14 điều 4 của thông tư quy định cụ thể 6 trường hợp bị thu hồi giấy phép lái xe.
Bao gồm người lái xe có hành vi gian dối để được cấp giấy phép lái xe.
Người lái xe tẩy, xóa, làm sai lệch các thông tin trên giấy phép lái xe.
Để người khác sử dụng giấy phép lái xe của mình.
Cơ quan có thẩm quyền cấp cho người không đủ điều kiện.
Có sai sót trong một các thông tin về họ tên, ngày sinh, quốc tịch, nơi cư trú.
Hạng giấy phép lái xe, giá trị cấp, ngày trúng tuyển, người ký.
Thông qua việc khám sức khỏe, cơ quan có thẩm quyền xác định trong cơ thể người lái xe có chất ma túy.
Ngoài ra, người có hành vi vi phạm phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và không được cấp giấy phép lái xe trong thời hạn 5 năm kể từ ngày phát hiện hành vi vi phạm.
Nếu có nhu cầu cấp giấy phép lái xe phải học và sát hạch lại như trường hợp cấp giấy phép lái xe lần đầu.
Liên quan đến vấn đề này, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong quá trình xử lý vi phạm, một số đơn vị ghi nhận hiện tượng tài xế mượn giấy phép lái xe của người khác.
Để làm thủ tục xử lý. Tuy nhiên đây chỉ là các trường hợp cá biệt, không xuất hiện nhiều.
Theo Trung tá Phạm Văn Chiến, đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Trong thực tế tuần tra kiểm soát, kiểm tra trực tiếp giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Tài xế thì đơn vị chưa phát hiện trường hợp nào sử dụng giấy phép lái xe của người khác.
Trung tá Phạm Văn Chiến đánh giá, việc thông tư mới xử lý nghiêm hành vi cho mượn giấy phép lái xe.
Sẽ răn đe các tài xế có ý định cho thuê mượn bằng lái để xử lý vi phạm giao thông.
Theo quy định hiện hành, tại khoản 2 điều 8 thông tư 12 thì người có nhu cầu cấp giấy phép lái xe.
Và các hạng F phải được đào tạo tập trung tại các cơ sở được phép đào tạo.
và phải trải qua kiểm tra cấp chứng chỉ sơ cấp hoặc chứng chỉ đào tạo.
Trong thời hạn trên một năm kể từ ngày cơ sở đào tạo kết thúc kiểm tra.
Xét công nhận tốt nghiệp khóa đào tạo, nếu không kiểm tra cấp chứng chỉ sơ cấp hoặc chứng chỉ đào tạo.
Thì phải đào tạo lại theo khoa học mới.
Tuy nhiên tại điểm A khoản 4 điều 4 thông tư 05, quy định đã được sửa đổi.
Theo đó, người có nhu cầu cấp giấy phép lái xe hạng B2, C, D, E và các hạng F.
Có thể lựa chọn học lý thuyết theo những hình thức như.
Tập trung tại cơ sở đào tạo, tập trung tại cơ sở đào tạo kết hợp với đào tạo từ xa.
Tự học có hướng dẫn, đào tạo từ xa, tự học có hướng dẫn.
Riêng đối với các môn cấu tạo và sửa chữa thông thường.
Kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kỹ thuật lái xe.
Thực hành lái xe phải học tập trung tại cơ sở đào tạo.
Ngoài ra trong thông tư cũng quy định rõ thời gian học lái xe ban đêm.
Được tính từ 18 h ngày hôm trước đến 5 h sáng hôm sau.
Ông Lưu Duyên Thống, trưởng phòng quản lý phương tiện và người lái Cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Quyết định này phù hợp với quy định đào tạo nghề của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đồng thời cũng tạo điều kiện thuận lợi cho người học.
Phù hợp việc ứng dụng công nghệ thông tin trong đào tạo.
Nhưng vẫn quản lý chặt chẽ quá trình học của học viên.
Theo đó, học viên phải đăng ký lựa chọn hình thức học với trung tâm.
Nơi đăng ký đào tạo sát hạch bằng lái.
Đối với hình thức học từ xa, tự học có hướng dẫn.
Cơ sở đào tạo phải xây dựng phương án, phần mềm đào tạo, nội dung đào tạo.
Phương án quản lý học viên học đủ thời gian báo cáo Sở Thông vận tải trước khi tổ chức đào tạo.
Đối với học viên phải học đủ thời gian nội dung.
Chương trình đào tạo mới được kiểm tra hết môn, xét cấp chứng chỉ.
Ngoài phần lý thuyết, học viên được lựa chọn học online.
Thông tư 05 cũng quy định các môn bắt buộc phải học tập trung tại cơ sở đào tạo.
Bao gồm cấu tạo và sửa chữa thông thường.
Kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kỹ thuật lái xe.
Việc học thực hành lái xe hoàn toàn theo hình thức tập trung.
Như vậy theo quy định mới.
Người có nhu cầu cấp giấy phép lái xe ô tô, mô tô các hạng.
Có thể lựa chọn học trực tuyến đối với một số nội dung lý thuyết.